Củng cố toàn diện đổi mới sáng tạo phát triển bền vững.
Thông qua 7 nhóm giải pháp trong sản xuất và kinh doanh.
Đó là phương châm mà Đảng bộ Tổng Công ty Du lịch Sài Gòn đề ra.
tại đại hội đại biểu lần thứ năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Tổng công ty Du lịch Sài Gòn.
Đã nỗ lực tổ chức thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra.
Trong nhiệm kỳ mới 2020-2025, Đảng bộ Tổng công ty Du lịch Sài Gòn.
Đặt ra nhiệm vụ tăng cường liên kết hợp tác phát triển về du lịch.
Với các địa phương đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ, Trung Bộ, Tây Bắc và Đông Bắc.
Triển khai đầu tư khai thác dự án trung tâm kinh tế, du lịch, văn hóa.
Tp hcm tại Nga, tập trung thực hiện nhiệm vụ cơ cấu lại.
Cổ phần hóa doanh nghiệp, đầu tư phát triển sản phẩm dịch vụ, công nghệ.
thương hiệu, nguồn nhân lực, xây dựng tổng công ty thành tập đoàn kinh tế.
Du lịch hàng đầu trong nước và khu vực.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã đánh giá cao.
Những thành tích mà đảng bộ công ty đóng góp trong nhiệm kỳ qua.
Và nghiêm túc rút kinh nghiệm với những khuyết điểm còn tồn động.
Để đạt được những mục tiêu, nhiệm vụ, phương hướng công tác.
mà đảng bộ đề ra trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm